hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tố nguy cơ cho thai sống như lưu thai, tổn thương não. Ngoài ra, một loạt các bất thường về cấu trúc và các chức năng của hệ thần kinh, hoại tử vỏ thận gây suy thận, dị dạng đường tiêu hóa, mất chi cũng đã được báo cáo ở trẻ sống sót trong song sinh có một thai mất.
Bác sĩ khuyến cáo, trong thai kỳ, sản phụ có thể đối diện rất nhiều nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe và thai nhi.
Do đó, khi mang thai cần được tư vấn và kiểm tra sức khỏe định kỳ về sản khoa, tim mạch và một số bệnh lý nguy cơ khác.